Tiếp tục phiên họp thứ 48, sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc bổ sung nhóm hàng vật tư thiết bị y tế vào danh mục hàng dự trữ quốc gia.
Và thông qua việc bổ sung kinh phí mua bù gạo dự trữ quốc gia.
Buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án Luật Giao thông Đường bộ sửa đổi.
Vấn đề được nhiều đại biểu cho ý kiến tại phiên thảo luận là có nên hay không tách luật này thành hai dự án luật.
Là Luật Giao thông Đường bộ sửa đổi và Luật Bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Vâng, và băn khoăn với việc tách ra thành hai dự án luật, nhiều ý kiến của các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cũng cho rằng không nên tách ra để bảo đảm kết cấu tổng thể.
Trình bày tờ trình, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể cho biết.
So với luật giao thông đường bộ năm 2008, dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi có sự thay đổi về phạm vi điều chỉnh.
Theo đó, dự thảo lần này quy định về giao thông đường bộ, gồm kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Hệ thống báo hiệu đường bộ, tổ chức giao thông, quản lý an toàn kỹ thuật phương tiện giao thông đường bộ.
Vận tải đường bộ, quản lý nhà nước về giao thông đường bộ, các quy định về quy tắc giao thông đường bộ.
Người điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ, đăng ký phương tiện giao thông đường bộ.
Đào tạo sát hạch, cấp giấy phép lái xe sẽ không được quy định tại dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Băn khoăn với việc tách ra thành hai dự án luật là luật giao thông đường bộ và luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Nhiều ý kiến của các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng không nên tách ra thành hai luật mà nên để trong một luật để bảo đảm kết cấu tổng thể.
Kết luận nội dung này, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Ba Tị đề nghị ban soạn thảo cân nhắc kỹ lưỡng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến sau khi thảo luận dự án Luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.